Một vụ hỗn chiến với nhiều hung khí nguy hiểm được chuẩn bị đã may mắn được lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với đơn vị công an thành phố Cà Mau ngăn chặn kịp thời, không để lại hậu quả.
Lực lượng công an đã khống chế tạm giữ 18 đối tượng, thu nhiều hung khí nguy hiểm. Khai thác nhanh, các đối tượng liên quan khai nhận.
Nhóm của Trương Phúc Hậu sinh năm 2007 cầm đầu và do Châu Nguyên sinh năm 2004 cầm đầu có xảy ra mâu thuẫn.
Nên hai bên đã hẹn đến khu vực của khóm 2 phường 8 để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc may mắn ngăn chặn kịp thời, không để lại hậu quả xảy ra.
Được biết, cách này không lâu thì Hậu là đối tượng đã dùng dao tự chế chém và gây thương tích cho hai thanh niên khác mà không hề có mâu thuẫn trước đó.
Được biết hầu hết các đối tượng tham gia vào hai nhóm trên là thanh thiếu niên.